Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can và đắt.
Và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hữu Lợi trong một tháng đã gây ra 5 vụ lừa đảo trộm cắp tài sản.
Để lấy tiền tiêu xài.
Và đây là đối tượng từng có một tiền án 2 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Mới ra tù vào tháng 9 năm 2020.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau đợt dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát tại tỉnh Đắk Lắk.
Lợi còn thất nghiệp cho nên đã bỏ lên thành phố Buôn Ma Thuột sống lang thang.
Vào ngày 1 tháng 7, Lợi đến phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột thuê nhà nghỉ để ở và trộm của chủ nhà.
Một chiếc xe máy hiệu Vision đem bán được 14 triệu đồng.
Những ngày sau đó, lợi dụng mối quan hệ quen biết, Lợi còn lừa mượn xe máy của bốn người khác.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, huyện Crong Park và huyện Chư Quynh để đem đi cầm cố.